Sau vụ tấn công trên, cộng đồng quốc tế ngay lập tức đã có những phản ứng.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres và nhiều nước đã bày tỏ lo ngại về vụ tấn công.
Đồng thời kêu gọi các bên chấm dứt hành động thù địch cũng như là kiềm chế tối đa.
Để tránh hành động dẫn đến đối đầu quân sự quy mô lớn trên nhiều mặt trận tại Trung Đông.
Theo thông báo từ phái đoàn thường trực của Manta.
Quốc gia đang giữ chức chủ tịch luân phiên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hội đồng này dự kiến triệu tập cuộc họp khẩn trong ngày 14 tháng 4 theo giờ Mỹ.
Để thảo luận về hành động quân sự mới đây của Iran nhằm vào Israel.
Ngày 14 tháng 4, Phó đại diện thường trực thứ nhất của Nga tại Liên Hợp Quốc Dmitry Polyansky cảnh báo.
Căng thẳng giữa Israel và Iran có nguy cơ châm ngòi cho cuộc khủng hoảng mới dữ dội tại Trung Đông.
Cùng ngày, Bộ Ngoại giao các nước Nhật Bản, Trung Quốc, Ai Cập, Argentina, Đức, Pháp.
Cũng gọi đây là diễn biến leo thang căng thẳng và bày tỏ quan ngại sâu sắc trước tình hình này.
Trong khi đó, chính quyền Mỹ đang hành động cân bằng giữa việc hỗ trợ đồng minh và mong muốn giảm căng thẳng.
Trong bối cảnh lo ngại Washington sẽ bị kéo vào một cuộc chiến khác ở Trung Đông.
Theo trang tin Arab News, ngày 14 tháng 4, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã nhằm vào Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Về cuộc tấn công lớn của Iran nhằm vào Israel, chỉ trích rằng đối thủ của ông trong cuộc bầu cử tổng thống.
Vào tháng 11 này đã cho thấy sự hạn chế của Mỹ ở Trung Đông.
Hiện Israel đang bị tấn công bởi vì Mỹ thể hiện sự yếu kém. Điểm yếu mà chúng ta đã thể hiện là.
Không thể tin được và nó sẽ không xảy ra nếu tôi còn cầm quyền.
Trong khi đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã triệu tập cuộc họp với các cố vấn quân sự.
Và an ninh quốc gia chủ chốt của mình tại Nhà Trắng, lưu ý rằng.
Cam kết của Mỹ đối với an ninh của Israel trước các mối đe dọa từ Iran.
Và các lực lượng ủy nhiệm của nước này là vững chắc.
Theo Tổng thống Biden, các lực lượng Mỹ đã giúp Israel bắn hạ gần như tất cả máy bay không người lái.
và tên lửa do Iran phóng đi, nhưng dường như đang khuyến khích đồng minh chủ chốt.
Của Washington tránh trả đũa Tehran bằng cách nói rằng Israel hiện đã thể hiện sức mạnh của mình.
Ông Biden nói thêm rằng Mỹ sẽ triệu tập các nhà lãnh đạo G7 vào ngày 14 tháng 4.
Để phối hợp phản ứng ngoại giao với Iran, trong một dấu hiệu khác cho thấy.
Ông đang cố gắng tránh bất kỳ sự leo thang quân sự nào nữa có thể gây ra xung đột rộng lớn hơn ở Trung Đông.
Tổng thống Mỹ cũng thông báo ông đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu.
Để tái khẳng định sự ủng hộ mạnh mẽ của Washington dành cho Israel.
Sau những mối quan hệ căng thẳng gần đây liên quan đến cuộc chiến của Israel ở Gaza.